Giai đoạn 2017-2020 có chiều dài hơn 98 km đi qua hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Để chuẩn bị khởi công dự án, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các đơn vị địa phương khẩn trương giải phóng mặt bằng.
Bảo vệ quyền lợi của người dân bị giải phóng. Đến nay, công tác này đã cơ bản hoàn thiện theo kế hoạch đề ra.
Sau khi hoàn thành công tác kiểm kê, đền bù, các hộ dân trong khu vực giải tỏa đang khẩn trương tiến hành tháo dỡ nhà cửa.
và các công trình khác để bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Chính quyền địa phương và người dân đều thể hiện sự đồng thuận, nhất trí cao trong công tác kiểm kê, đền bù.
Và chuyển đến khu tái định cư để sớm ổn định cuộc sống.
Nói chung là cái số giải phóng bằng đây cũng sáu bảy nhà chứ họ cũng nhất trí hết, còn nhân với cái số họ trồng rừng họ cũng ủng hộ 100%, họ nhất trí nhận tiền hết rồi.
So với cái vùng đất này thì đi vào để trồng cây một chút thôi chứ chúng tôi cũng yên tâm, còn trong cái đất cũng bằng phẳng mà đẹp, phù hợp với là cái cuộc sống của mình.
Ngay từ bây giờ thì các hộ gia đình có diện tái định cư thì người dân đã chấp hành và nhận tiền và bàn giao mặt bằng.
Thì sau khoảng thời gian khoảng 4 tháng nữa thì sau khi hoàn thành thì người dân đã đến đó tái định cư ổn định.
Tại tỉnh Quảng Trị, tổng diện tích đất bị ảnh hưởng bởi dự án cao tốc là 205 hectare, chủ yếu là đất rừng và đất ở.
Có 27 ngôi nhà của người dân nằm trong vùng dự án phải giải tỏa.
Huyện đã xây dựng khu tái định cư trên diện tích hơn 3 hectare với hệ thống cơ sở hạ tầng, điện nước, đường giao thông hoàn chỉnh, khang trang, hiện đại.
Mỗi hộ dân khi đến nơi ở mới sẽ được cấp 480 m hai đất ở.
Cùng các chế độ ưu đãi khác theo quy định của nhà nước.

Hiện nay công tác đền bù, giải phóng mặt bằng khu vực dự án cao tốc Cam Lộ La Sơn đoạn qua tỉnh Quảng Trị đã cơ bản hoàn thành.
Quá trình thực hiện không để xảy ra tình trạng bức xúc, khiếu kiện.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có báo cáo trình Thủ tướng Chính phủ cho phép tổ chức lễ khởi công dự án vào ngày 31 tháng 8 tới đây.